Đã có hơn 264 tỷ đồng quyên góp được dành cho người nghèo tại chương trình cầu truyền hình.
Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chương trình có sự tham dự của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung và các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo một số bộ ngành.
Trong suốt 72 năm qua, xóa đói giảm nghèo luôn là một chủ trương lớn được Đảng, Nhà nước ta đặc biệt quan tâm.
Ưu tiên hàng đầu trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng từ năm 1992 đến nay, mỗi năm ngân sách nhà nước đã dành hàng chục nghìn tỷ đồng đầu tư.
Hỗ trợ trực tiếp cũng như lồng ghép.
Thông qua các chương trình, dự án, chính sách cho giảm nghèo, thực hiện tiến bộ công bằng xã hội. Sức mạnh tổng hợp của cộng đồng, của toàn xã hội được nhân lên, góp phần cải thiện đời sống vật chất, tinh thần cho người nghèo, hộ nghèo, tiếp tục vun đắp, phát huy truyền thống đoàn kết, tương thân, tương ái, mang giá trị nhân văn cao đẹp của dân tộc Việt Nam.
Cùng với thành tựu phát triển chung.
To lớn của đất nước, công tác giảm nghèo cũng đạt được kết quả rất ấn tượng.
Việt Nam đã hoàn thành trước thời hạn mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Được nhân dân đánh giá cao, được cộng đồng quốc tế coi Việt Nam là điểm sáng về giảm nghèo.
Thủ tướng cho rằng bên cạnh những kết quả đạt được, công tác giảm nghèo còn rất nhiều khó khăn, thách thức.
cả nước vẫn còn hơn một chín triệu hộ nghèo và hơn một ba triệu hộ cận nghèo

Tập trung phần lớn ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Và cũng là những địa bàn chịu nhiều ảnh hưởng của thiên tai, biến đổi khí hậu.
Đảng, nhà nước ta đã đề ra phấn đấu mỗi năm giảm từ 1 đến 1,5 hộ nghèo.
Và sớm hoàn thành mục tiêu phát triển bền vững về giảm nghèo.
Theo chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc mà Việt Nam đã cam kết.
Đây là việc làm rất khó khăn nhưng giàu tính nhân văn.
Vừa là yêu cầu.
Vừa là mục tiêu của phát triển bền vững.
Chính phủ Việt Nam tiếp tục thực hiện hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Xây dựng nông thôn mới.
Cùng với việc nhà nước tiếp tục ưu tiên nguồn lực và nỗ lực vươn lên của bản thân người nghèo.
Rất cần có sự đồng hành, hỗ trợ của các tổ chức, các cá nhân trong và ngoài nước.
Cho giảm nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Trong khi hàng nghìn đồng bào đang chịu cảnh lũ lụt tàn phá.
Nhiều gia đình tang thương, mất người mất nhà do bị đất đá vùi lấp hoặc nước lũ cuốn trôi.
Rất nhiều hộ đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn.
Nhiều hộ thoát nghèo nay có thể tái nghèo.
Chúng ta cần tiếp tục động viên, giúp đỡ người nghèo một cách có trách nhiệm và tình thương chia sẻ.
Thủ tướng kêu gọi tinh thần cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Thủ tướng cũng kêu gọi mọi người cùng với Thủ tướng hướng về phía đồng bào.
Hướng về miền quê đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai lũ lụt.
Và cùng soạn tin nhắn theo cú pháp VNN và gửi vào số 1408.
Mỗi tin nhắn sẽ ủng hộ người nghèo 20.000 đồng.